Đới gió đông nam ẩm vẫn còn hoạt động.
Vì thế khu vực các tỉnh Lào Cai, Yên Bái, Hòa Bình sang đến khu vực các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình và Nam Định.
Trời vẫn còn nhiều mây nhưng không có mưa.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Bắc Bộ có tăng nhưng không nhiều.
Các tỉnh vùng núi nhiệt độ từ 20 đến 21 độ, còn ở khu vực đồng bằng nhiệt độ từ 21 đến 23 độ.
Với mức nhiệt này thì cả ngày hôm nay miền Bắc trời vẫn còn rét.
Riêng khu vực các tỉnh Lai Châu, Điện Biên và Sơn La, tác động của không khí lạnh không đáng kể.
Vì thế trời vẫn có nắng và nhiệt độ tiếp tục ở mức cao từ 25 đến 28 độ.
Dự báo trong 2 đến 3 ngày tiếp sau, khối không khí lạnh sẽ suy yếu đi nhanh.
Vùng áp thấp phía Tây phát triển trở lại và mang nắng tới và miền Bắc sẽ chấm dứt tình trạng mưa rét.
Không khí lạnh cũng khiến cho một loạt các tỉnh thành miền Trung, từ Thanh Hóa trở vào đến Đà Nẵng lúc này trời đang khá là nhiều mây.
Khu vực Thanh Hóa đến Hà Tĩnh và phần phía bắc của tỉnh Quảng Bình, nhiệt độ thấp dưới 19 độ, trời rét nhưng mưa thì không còn.
Sự suy yếu của khối không khí lạnh sẽ là tiền đề cho sự tăng nhiệt trở lại của miền Trung trong ngày hôm nay.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, nhiệt độ cao nhất trong ngày chỉ từ 22 đến 24 độ, trời lạnh.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế nhiệt độ nhỉnh hơn ở mức từ 25 đến 27 độ, trời mát mẻ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận cũng đón ngày đầu tuần trong tiết trời nắng ráo với một mức nhiệt vừa phải từ 30 đến 32 độ.
Với các tỉnh thành phía Nam, hôm nay tiếp.
Tục là một ngày nắng mạnh, đồng nghĩa nhiệt độ tăng cao.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Với khu vực Nam Bộ, nắng nóng từ 35 đến 36 độ tiếp tục xuất hiện ở một loạt các tỉnh miền Đông.
Còn ở khu vực miền Tây, nhiệt độ thấp hơn ở ngưỡng từ 33 đến 34 độ.
Trên biển, dưới tác động của khối không khí lạnh suy yếu, trong sáng và đêm nay.
Ở khu vực phía bắc của Vịnh Bắc Bộ tiếp tục có sương mù và mưa phùn.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km.
Ngoài khơi khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông bắc đến đông yếu cấp 3, cấp 4.
Với khu vực huyện đảo Trường Sa, gió đông bắc cường độ cấp 4, cấp 5.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.